Tối ngày 9 tháng 5, một bệnh nhân đã tử vong sau khi tiến hành ca phẫu thuật gãy tay tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Bệnh nhân tên Vương Đình Cường, 37 tuổi, ở Quốc Oai, Hà Nội.
Theo người nhà nạn nhân, tối ngày 8 tháng 5 anh Cường bị ngã xe.
Gia đình đưa anh Cường vào bệnh viện Quốc Oai để cấp cứu và được các bác sĩ chẩn đoán là gãy tay phải.
Sau đó, Bệnh viện Quốc Oai yêu cầu gia đình đưa anh Cường lên bệnh viện tuyến trên, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông để điều trị.
Đến 2 giờ sáng ngày chín tháng 5, gia đình đã chuyển bệnh nhân đến Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Tại đây anh Cường đã được tiến hành ca mổ ghép xương và đóng đinh tay.
Tuy nhiên, sau khi được thông báo phẫu thuật thành công thì 14 giờ cùng ngày, anh Cường lại có những dấu hiệu bất thường, nguy kịch.
Và đến 17 giờ 30 phút thì các bác sĩ thông báo bệnh nhân đã tử vong.
Siêu âm này, X quang này, điện tim mạch này, đấy là nói chung là sức khỏe rất tốt.
Nói vì nó đi rất là bình thường, có cái gì đâu.
Sau khi vụ việc xảy ra, người nhà bệnh nhân đã tập trung túc trực tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông để yêu cầu phía bệnh viện làm rõ.
Được biết gia đình cũng đã đồng ý khám nghiệm pháp y để tìm rõ nguyên nhân chính xác gây ra cái chết của anh Cường.
Nhờ về bên phía C54 để làm khám nghiệm thì cho cháu ấy, xong là còn cái phía về phía gia đình thì mong muốn làm sao bây giờ làm cho rõ để cháu nó chết vì nó uẩn khúc quá.
Ngày 10 tháng 5, đại diện Bệnh viện Đa khoa Hà Đông cho biết.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng để làm rõ vụ việc.
Và chúng tôi sẽ thực hiện đúng theo chỉ đạo của sở, lãnh đạo Sở Y tế.
Sẽ là xử lý nghiêm, sẽ là thực hiện đúng các cái quy trình trong cái quy định về kiểm thảo tử vong.
Rồi là phải xác định rõ những nguyên nhân của sự việc. Và chúng tôi.
Nếu như có sai phạm thì chúng tôi sẽ.
Xử lý và với tinh thần là nghiêm túc kiểm điểm.
Bệnh viện đã tạm đình chỉ ekip ca mổ khiến nạn nhân tử vong để làm rõ vụ việc.
Sở Y tế Hà Nội cũng đã có văn bản yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Hà Đông khẩn trương làm rõ nguyên nhân.
Kiểm điểm cá nhân tập thể liên quan nếu có.
Báo cáo kết quả cho sở trước ngày 11 tháng 5.